Thưa quý vị và các bạn, thời điểm cuối năm, do nhu cầu vay vốn tiêu dùng của người dân tăng cao.
Tuy vậy, với những khoản vay nhỏ để tiếp cận được nguồn vốn của ngân hàng, người dân thường phải trải qua nhiều thủ tục.
Đây cũng là lý do khiến người dân đã phải tìm đến tín dụng đen vì loại hình cho vay này không tốn thời gian.
Tuy vậy, đằng sau câu chuyện vay vốn dễ dàng từ tín dụng đen là gì?
Quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi theo dõi phóng sự sau đây.
Anh Nguyễn Tiến Phú ở Hà Đông, Hà Nội, thời điểm cuối năm đang cần vốn để mở rộng hoạt động kinh doanh quán cà phê của mình.
Tuy nhiên, đáp ứng được điều kiện vay vốn ngân hàng đang là một vấn đề nan giải của anh Phú.
Làm những cái thủ tục nó rất là nhiều thủ tục mà đòi hỏi phải có cái tài sản thế chấp.
Đấy, cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là họ còn bắt chứng minh thu nhập.
Thì mình làm việc tự do thì chứng minh thu nhập mình hơi khó.
Những tờ giấy dán quảng cáo cho vay như thế này xuất hiện rất nhiều quanh khu vực anh Phú sinh sống.
Tuy nhiên, khi liên lạc theo những số điện thoại này, anh Phú vẫn không dám vay vốn từ đây.
Mình cũng có thử tìm hiểu gọi điện rồi.
Thì cũng không có gì yêu cầu nhiều.
Cũng lo là bởi vì là toàn là dân xã hội ấy.
Thì nhìn họ mình cũng không yên tâm lắm.
Những hiệu cầm đồ mọc lên nhan nhản, một phần nào đó cho thấy nhu cầu vốn của người dân.
Để tìm hiểu về nhu cầu vay vốn thông qua tín dụng đen dịp cuối năm.
Phóng viên đã tiếp xúc với một chủ hiệu cầm đồ.
Theo chủ tiệm cầm đồ này, cuối năm lượng khách có nhu cầu vay tiền tăng cao.
Các hiệu cầm đồ cũng sẵn sàng cung cấp nhiều hình thức vay lãi khác nhau.
Nói chung là có nhiều hình thức anh ạ.
Có hình thức là cho vay trả góp này.
Cho vay trả góp là bốc họ.
Lãi nòng có nghĩa là mình chỉ cần đóng lãi hàng tháng.
Thì mức lãi suất nó rơi vào tầm khoảng 3 đến 4 nghìn.
Hơn cầm đồ một tí.
Còn nếu mà vay lãi thì nó khoảng tầm 5.000.
Theo chủ tiệm cầm đồ này, mức lãi suất tín dụng đen đã vượt mức trần lãi suất nhà nước quy định.
Gấp hàng chục lần.
Nhiều vụ việc về tín dụng đen vỡ lở cho thấy.
Với mức lãi suất như thế này, những khoản vay nhỏ bé ban đầu đã nhanh chóng phình lên đẻ chết con nợ.
Không ít vụ không dừng lại ở chuyện mất mát tài sản.
Mà còn liên quan đến án mạng và có thể có nhiều tội danh xuất phát từ một vụ vỡ nợ tín dụng đen.
Như bắt giữ người trái phép, giết người, cưỡng đoạt tài sản, vân vân.
Cái việc mà vay của tín dụng đen mà tăng cường ấy thì cũng không dễ gì mà người ta có tiền để người ta cho vay.
Người ta lại đi.
Thu hút huy động ở những cái kênh khác, ở những cái kênh huy động, những cái chơi hụi, những cái bất hợp pháp.
Thì rất dễ xảy ra cái tình trạng là lừa đảo, gian lận, đổ vỡ.
Người ta rất có thể là người ta lại vay mượn từ ngân hàng ra.
Thì đấy là một cái thứ vay mà nó để cho vay lại không hợp pháp.
Thì cũng lại một cái rủi ro cho ngân hàng.
Thậm chí không loại trừ trường hợp là cán bộ ngân hàng.
Đâu đó tiếp tay cho những cái hành vi vay vốn như thế để cùng ăn chia, cùng làm lợi.
Vay vốn để đầu tư là nhu cầu tất yếu.

Nếu có nhu cầu vay những khoản tiền không lớn, thủ tục nhanh.
Nên tìm đến những đơn vị uy tín như các công ty tài chính được nhà nước cấp phép.